Theo dự báo, ngày và đêm ngày hôm nay ngày 8 tháng 10, khu vực từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế có mưa to đến rất to, với lượng mưa từ 50 đến 100 mm.
Riêng Hà Tĩnh và Quảng Bình có nơi trên 150 mm, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp, các khu đô thị.
Để chủ động ứng phó giảm thiểu thiệt hại do mưa lớn và nguy cơ xảy ra lũ quét sạt lở đất.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa lớn, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Thông tin kịp thời đầy đủ đến các cấp chính quyền và người dân biết để chủ động phòng tránh, ứng phó giảm thiểu thiệt hại.
Cùng với đó, đơn vị chức năng triển khai lực lượng xung kích, kiểm tra rà soát các khu dân cư ven sông suối, các khu vực thấp trũng để chủ động tổ chức di rời.
Sơ tán người dân khu vực có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt sâu, lũ quét, sạt lở đất.
Tổ chức lực lượng sẵn sàng kiểm soát, hướng dẫn giao thông, cắm biển cảnh báo, nhất là qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết.
Chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa lớn.
Đồng thời các bên liên quan triển khai biện pháp tiêu úng, bảo vệ sản xuất, phòng chống ngập.